Các công tố viên của Bỉ cho biết cảnh sát nước này đã phát hiện và bắt giữ một người đàn ông tình nghi liên quan đến vụ tấn công khủng bố kinh hoàng ở thủ đô Paris của Pháp vào đêm ngày 13 tháng 11.
Cảnh sát cho biết vụ bắt giữ diễn ra trên một con phố ở quận Bắc thủ đô Bruxelles hôm 22 tháng 12. Đối tượng này có tên là Abdullah, 30 tuổi, mang quốc tịch Bỉ. Đối tượng này bị tình nghi đã nhiều lần liên lạc với Hasna Ais Boulahcen, người anh em họ của một đối tượng chủ chốt trong vụ tấn công khủng bố ở Paris. Tính tới thời điểm này, Bỉ đã bắt giữ được 9 đối tượng tình nghi liên quan đến hoạt động khủng bố.